Đã điều tra và bắt giữ nhóm đối tượng gây án. Vật chứng thu giữ gồm 4 khẩu súng dạng súng côn quay, bên trong mỗi khẩu súng đều lắp sẵn 6 viên đạn, 34 viên đạn và các vật chứng khác có liên quan. Bốn đối tượng bị bắt giữ gồm Nguyễn Anh Sơn, Nguyễn Minh Chiến, Khúc Ngọc Đoàn, Dương Đăng Nam Trường, riêng Nguyễn Văn Điển đang lẩn trốn.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận Sơn là chủ mưu tập hợp 5 đối tượng lên kế hoạch cướp tài sản.
Sơn lên mạng tìm người đề nghị đổi tiền và liên hệ được với một nạn nhân trú tại thành phố Hà Nội muốn đổi số tiền là 8 tỷ đồng.
Đến 14 h ngày 26 tháng 12 năm 2023, Sơn và đồng bọn đi đến điểm hẹn ở khu đô thị Eco Park.
Tại đây Sơn chuẩn bị 4 khẩu súng, 3 con dao, các đối tượng khác ở ngoài cảnh giới, tất cả đều có hung khí.
Khi nạn nhân cầm theo túi tiền đến điểm hẹn thì nhóm này dùng súng bắn chỉ thiên và khống chế nạn nhân để cướp túi tiền.
Sau khi bị chống trả, nhóm này đã bị bắn bị thương một người trong nhóm của nạn nhân.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Hà Hải Đăng, giám đốc phòng giao dịch chi nhánh một ngân hàng tại huyện Duy Xuyên.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam khởi tố.

qua điều tra xác định từ thời gian từ năm hai nghìn mười chín đến năm hai nghìn hai mươi hai ngoài công việc chính là giám đốc phòng giao dịch chi nhánh một ngân hàng
Đăng kinh doanh bất động sản nên đã vay mượn tiền của nhiều bị hại để trả nợ.
Đối tượng đưa ra thông tin gian dối, mục đích vay mượn tiền để làm thủ tục đáo hạn ngân hàng cho khách hàng tại ngân hàng.
Nhưng thực tế là dùng để đầu tư bất động sản để kiếm lời, trả nợ dẫn đến không có khả năng chi trả.
Tổng số tiền Đăng chiếm đoạt của các bị hại là 14 tỷ đồng.
Công an thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Vũ Mạnh Dũng.
Trú tại phường Cẩm Sơn, thành phố Cẩm Phả để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào tối ngày 3 tháng 1 năm 2024, tại phường Cẩm Sơn, thành phố Cẩm Phả, tổ công tác đội cảnh sát giao thông đường bộ số 2.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Ninh đã ra tín hiệu dừng xe mô tô do Vũ Mạnh Dũng điều khiển, không đội mũ bảo.
Nhưng Dũng cố tình tăng ga lạng lách bỏ chạy và đâm vào đại úy Đỗ Thái Bảo, phó đội trưởng đội cảnh sát giao thông đường bộ số 2.
Khiến đại úy Bảo bị thương. Kiểm tra nồng độ cồn đối với Vũ Mạnh Dũng cho kết quả 0,150 mg trên lít khí thở.
Đồng thời phát hiện Dũng dương tính với ma túy đá. Trong túi quần Dũng giấu hai dao kim loại màu bạc.
Được biết đối tượng Dũng đã có hai tiền án về tội cướp tài sản, một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Công an huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An vừa khởi tố và bắt tạm giam đối tượng Lữ Thị Quế, trú tại huyện Tương Dương để điều tra và làm rõ về hành vi mua bán trẻ em.
Qua đó giải cứu thành công một nạn nhân.
Quá trình đấu tranh, ban chuyên án xác định vào khoảng tháng 5 năm 2016, Lữ Thị Quế tiếp cận nạn nhân sinh năm 2002, trú tại huyện Tương Dương.
Lợi dụng nạn nhân có hoàn cảnh khó khăn, Quế đã rụ rỗ và lôi kéo nạn nhân đi sang biên giới rồi bán cho một người đàn ông nước ngoài lấy làm vợ với số tiền gần 300 triệu đồng.
Quế hưởng lợi khoảng 30 triệu đồng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ vào ngày 27 tháng 12 năm 2023, Công an huyện Tương Dương đã phá thành công chuyên án, ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Lữ Thị Quế về hành vi mua bán trẻ em.
Đội cảnh sát trật tự thuộc Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh Vĩnh Long đã chủ công phối hợp với các lực lượng thuộc Công an huyện Long Hồ triệt phá một điểm đá gà ăn thua bằng tiền qua mạng.
Tổ công tác đã bất ngờ kiểm tra quán giải khát không tên do Lê.
Ngọc Tuấn, chú tại huyện Long Hồ làm chủ, thì phát hiện và bắt quả tang 17 người đang tụ tập đá gà ăn thua bằng tiền qua mạng internet.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã tạm giữ tổng cộng 13 điện thoại di động, 14 xe mô tô và tổng số tiền gần 40 triệu đồng. Và thông tin vừa rồi cũng.
cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an huyện long hồ triệt phá một điểm đá gà ăn thua